Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lào Say Sỉ Sàn Tị Vong đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long.
Đây là một nội dung quan trọng trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Lào để thực hiện chương trình hợp tác giữa hai bộ.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả chương trình hợp tác năm 2019 giữa hai bộ tư pháp.
Triển khai thực hiện hiệu quả kết luận hội nghị tư pháp các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Lào mở rộng lần thứ tư.
Thỏa thuận giữa chính phủ hai nước về giải quyết vấn đề di cư tự do, kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Và tăng cường hợp tác đào tạo, bồi dưỡng về luật giữa các cơ sở đào tạo của hai bộ tư pháp.
Ngay sau hội đàm đã diễn ra lễ ký chương trình hợp tác năm 2019 giữa Bộ Tư pháp hai nước.
Lễ trao tặng huân huy chương của nhà nước Lào cho các tập thể.
Cá nhân của Việt Nam có nhiều đóng góp trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác pháp luật và tư pháp giữa Việt Nam và Lào.